Thưa quý vị, sau 3 ngày, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa xét xử phúc thẩm các bị cáo có đơn kháng cáo trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Ngày 27 tháng 12, Hội đồng xét xử phúc thẩm đã ra phán quyết đối với các bị cáo. Mức án phúc thẩm đối với 21 bị cáo kháng cáo cụ thể như sau.
Bị cáo duy nhất kháng cáo kêu oan là Trần Minh Tuấn, giám đốc công ty Thái Hòa, bị tuyên y sơ thẩm, án sơ thẩm 18 năm tù về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và đưa hối lộ.
Các bị cáo xin giảm nhẹ hình phạt bị tuyên án như sau.
Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế, y án sơ thẩm, án sơ thẩm tuyên tù chung thân về tội nhận hối lộ.
Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ công an, y án sơ thẩm, án sơ thẩm tù chung thân về tội nhận hối lộ.
Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục Lãnh sự, y án sơ thẩm, án sơ thẩm tù chung thân về tội nhận hối lộ.
Tô Anh Dũng, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, bị tuyên án 14 năm tù, trước đó án sơ thẩm 16 năm tù về tội nhận hối lộ.
Đỗ Hoàng Tùng, cựu Phó Cục trưởng Cục lãnh sự, 10 năm tù, án sơ thẩm 12 năm tù về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Hoàng Văn Hưng được giảm án từ chung thân xuống 20 năm tù, các bị cáo khác bị tuyên từ 20 tháng đến 9 năm tù.
Vào sáng ngày 27 tháng 12, Tòa án Quân sự thủ đô Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 7 bị cáo trong vụ án xảy ra tại công ty Việt Á và Học viện Quân y.
Các bị cáo bị Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương truy tố về các tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Do vụ lợi cá nhân nên Trịnh Thanh Tùng, cựu Phó Vụ trưởng Vụ Khoa học và Công nghệ các ngành kinh tế kỹ thuật, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Đã thông đồng với Phan Quốc Việt, Tổng Giám đốc Công ty Việt Á và Hồ Anh Sơn, cựu thượng tá phó giám đốc Viện Nghiên cứu Y Dược học Quân sự.
Để đưa công ty cổ phần công nghệ Việt Á, tức công ty Việt Á vào tham gia đề tài với vai trò là cơ quan phối hợp sản xuất 20.000 kit thử nghiệm và sau đó để Việt Á được cấp phép sản xuất thương mại trái pháp luật bộ kit.
Trong vụ án này, Việt đã gian dối trong làm thủ tục cấp phép bộ sản phẩm kit tại Bộ Y tế, được Bộ Y tế ra quyết định cấp phép tạm thời và quyết định cấp phép lưu hành nội bộ kit cho công ty Việt Á trái pháp luật.
Hành vi gian dối này của các bị cáo trong việc tiếp nhận nghiên cứu.
Nghiệm thu, quyết toán số tiền Bộ Khoa học và Công nghệ giao Học viện Quân y nghiên cứu đề tài đã gây thiệt hại gần 18,5 tỷ đồng. Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong vòng 3 ngày.
Kinh doanh xăng dầu nhưng mua xăng dầu không rõ nguồn gốc để bán cho người tiêu dùng. Hành vi của bà Nguyễn Thị Thúy Hạnh, chủ cơ sở kinh doanh này đã bị lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi phát hiện.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện một người đàn ông trú tại xã Bình Hải.
Huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đang đổ 3 can nhựa loại 30 lít chứa xăng A95 vào hầm trữ nhiên liệu.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện thêm 3 can nhựa chứa khoảng 90 lít xăng A92 nhưng không có hóa đơn chứng từ.
Làm việc với ông Trương Văn Thái, 42 tuổi, quản lý đại lý xăng dầu Thúy Hạnh, ông Thái khai nhận đã liên lạc với người đàn ông trên hỏi mua khoảng 180 lít xăng A95 và A92 với giá thấp hơn thị trường là 1.000 đồng một lít.
Trong lúc người đàn ông đang đổ xăng vào hầm chứa thì bị các cơ quan chức năng phát hiện.
Để làm rõ hành vi và số lượng xăng dầu thu mua không rõ nguồn gốc của đại lý Thúy Hạnh, lực lượng chức năng đã lập biên bản vụ việc, niêm phong các hầm chứa với khoảng 7.000 lít xăng dầu do đại lý này sở hữu.
Lực lượng biên phòng tỉnh Bình Phước đã hoàn tất các thủ tục bàn giao đối tượng Nguyễn Hảo Dân, 42 tuổi, trú tại tỉnh Bình Dương cùng tang vật là hơn 131 kg pháo nổ cho công an huyện Bù Đốp.
Để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, tối ngày 26 tháng 12, tại khu vực thôn 2, xã Tiện Hưng, huyện Bù Đốp, lực lượng chức năng bắt quả tang đối tượng Dân điều khiển xe ô tô biển số 61A 47650 vận chuyển pháo nổ trái phép.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện trong cốp có 75 khối hình hộp vuông và 5 bịch ni lông.
Bên trong chứa các viên dạng hình cầu nhiều màu sắc với tổng trọng lượng hơn 131 kg.
Bước đầu Dân khai nhận.
Toàn bộ số tăng vật trên là pháo nổ do Dâm mua lại của một người khác, không rõ lai lịch, địa điểm để đưa về Bình Dương bán kiếm lời.
Tại xã Tiền Hội, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, Công an huyện Đại Từ đã bắt quả tang Lê Tuấn Anh và Vũ Ngọc Hiền đang tàng trữ hơn 30 kg pháo các loại.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận mua số pháo trên để bán kiếm lời.
Trong khi đó, tại xã Bản Ngoại, công an huyện Đại Từ cũng phát hiện Nguyễn Văn Bách, sinh năm 1983.
Đang tàng trữ trái phép 19 hộp pháo có tổng khối lượng 28 kg. Đối tượng khai mua pháo về để sử dụng dịp Tết Nguyên đán.
Một số lượng lớn đầu đốt tinh dầu thuốc lá điện tử không có hóa đơn chứng từ đã bị công an thành phố Bắc Ninh phối hợp với đội quản lý thị trường số 1 phát hiện.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra kho tập kết hàng hóa tại cụm công nghiệp làng nghề Khúc Xuyên, phường Khúc Xuyên, thành phố Bắc Ninh.
Tại thời điểm kiểm tra, đại diện kho tập kết hàng là Ninh Văn.
34 tuổi ở huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang, không xuất trình được giấy phép kinh doanh và hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc số hàng tại kho.
Đồng thời khai nhận nhập nguyên liệu gồm tinh dầu, máy móc để gia công, đóng gói thành đầu đốt tinh dầu thuốc lá điện tử và bán ra thị trường.
Hiện lực lượng công an đã tạm giữ gần 400.000 chiếc đầu đốt thành phẩm, trên 300 lọ tinh dầu các loại và nhiều máy móc liên quan để tiếp tục xác minh, làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hà Nam vừa tiến hành kiểm tra tại hộ kinh doanh do Quản Trọng Đoàn làm chủ, địa chỉ tại thôn Điền Xá, xã Văn Xá, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện Quản Trọng Đoàn đang kinh doanh buôn bán 455 hộp bột sen ngũ cốc Tâm An loại 500 g một hộp.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ và nơi sản xuất.
Quá trình kiểm tra, chủ hộ kinh doanh không xuất trình được hóa đơn chứng từ, giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Hiện cơ quan công an đã tiến hành bàn giao vụ việc trên cho Cục Quản lý Thị trường Hà Nam xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 28 tháng 12 là đến kỳ điều hành giá bán lẻ xăng dầu.
Theo Nghị định số 80/2023 sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định 95 và Nghị định 83.
Theo đó, nếu cơ quan quản lý không tác động đến quỹ bình ổn, giá xăng có khả năng giảm nhẹ, còn giá dầu diesel sẽ tăng từ 250 đến 300 đồng một lít.
Theo dự báo, ở kỳ điều chỉnh ngày mai, nếu cơ quan điều hành không tác động đến quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Thì giá xăng trong nước có thể giảm từ 70 đến 120 đồng một lít.
Còn giá dầu diesel thì có khả năng là tăng từ 250 đến 300 đồng một lít.
Nếu dự báo trên là chính xác thì giá xăng trong nước sẽ quay đầu giảm sau khi được điều chỉnh tăng mạnh vào kỳ điều hành trước.
Tính từ đầu năm đến nay thì giá xăng đã trải qua 37 lần điều chỉnh, trong đó có 19 lần tăng, 13 lần giảm, 4 lần giữ nguyên và một lần trái chiều.
Tại kỳ điều hành giá xăng dầu gần đây nhất là ngày 21 tháng 12.
Giá bán lẻ các loại xăng dầu đều được điều chỉnh tăng, trong đó xăng RON 95 tăng mạnh nhất sau 5 lần giảm liên tiếp.
Giá vàng thế giới tăng mạnh đã giúp giá kim loại quý trong nước tăng gần 1 triệu đồng một lượng.
Có nơi chạm mốc 80 triệu đồng một lượng vào sáng ngày 27 tháng 12.
Sáng sớm nay, giá vàng thế giới đã tăng 16 đô la Mỹ một ounce lên mức 2.068 đô la Mỹ một ounce.
Trong bối cảnh giá đồng đô la Mỹ và lãi suất trái phiếu Mỹ giảm cũng như thị trường kỳ vọng lãi suất sẽ giảm trong năm.
bên cạnh đó giá vàng thế giới đã tăng mười sáu usd một ounce lên mức hai sáu mươi tám usd một ounce
Giá dầu đi lên cũng đã tác động đến giá kim loại quý.
Tại thị trường trong nước, lúc gần 10 giờ thì một số doanh nghiệp kinh doanh vàng đã niêm yết giá vàng miếng SJC.
Ở mức là từ 78,1 triệu đồng một lượng mua vào và 79,8 triệu đồng đến 80 triệu đồng một lượng bán ra.
Tăng 900.000 đồng một lượng vào chiều mua và 800.000 đồng một lượng ở chiều bán.
Hôm qua, giá vàng trong nước diễn biến khó lường khi buổi sáng tăng tới gần 2 triệu đồng một lượng lên mức cao nhất.
Lịch sử là 80,3 triệu đồng một lượng.
Song đến cuối buổi chiều, giá đã lao mạnh xuống mức là 78,8 triệu đồng một lượng và đóng cửa ở mức giá là 79,2 triệu đồng một lượng.
Giá vàng diễn biến rất nhanh và đảo chiều bất cứ lúc nào.
Thưa quý vị, ngày 25 tháng 12 vừa qua là hạn cuối các Sở Lao động Thương binh và Xã hội của các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Báo cáo về tình hình tiền lương, tiền thưởng.

làm công nhân trong lĩnh vực may mặt tại khu công nghiệp hòa khánh đà nẵng đã mười năm

hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn được dự kiến giảm mười so với niên vụ trước
Đà tăng giá cà phê trong nước càng được thúc đẩy thêm khi người dân găm hàng.
Không bán cho đại lý. Điều này khiến các đại lý thiếu cà phê để giao cho doanh nghiệp xuất khẩu.
Khi các đối tác nước ngoài không có hàng, họ buộc phải tìm đến sàn London.
Đây cũng là nguyên nhân khiến giá cà phê Robusta trên sàn London tăng mạnh.
Từ 300 đến 400 đô la Mỹ một tấn trong một tuần qua.
Phá vỡ mức kỷ lục cũ mới thiết lập hồi tháng 7 lên hơn 2.800 đô la Mỹ một tấn. Sau nhiều năm đi vào hoạt động, hai con phố ẩm thực nổi tiếng ở Sài Gòn lại rơi vào tình cảnh.
Một quận một tại mà mình có những cái khu ẩm thực như vậy á thì mình sẽ tạo điều kiện rất nhiều cho du khách họ tới. Mà ở đây thì đa số là họ tự làm. Nói chung là nó tự làm và nó rất là đa dạng, nhất là những cái món ăn thuần túy của người Việt mình á. Thành phố Hồ Chí Minh hiện có một số tuyến phố ẩm thực chính thức hoạt động, gồm phố ẩm thực đường Hồ Thị Kỷ, quận 10, Nguyễn Thượng Hiền, quận 3, Vĩnh Khánh, quận 4, Hậu Giang, quận 6.
Các tuyến phố đi bộ phục vụ ẩm thực như đường Nguyễn Huệ, Bùi Viện quận 1, Kỳ Đà Quang Trung quận 10 đã góp phần không nhỏ vào việc phục vụ nhu cầu vui chơi giải trí của người dân.
Nhưng thiết nghĩ các khu vực này luôn cần sự quan tâm đầu tư nhiều hơn để duy trì và phát triển tốt hơn trong thời gian tới.
Sau 6 tháng khởi công, tuyến cao tốc Biên Hòa - Vũng Tàu, đoạn dự án thành phần 3 qua tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang được khẩn trương thi công cầu cống, san đắp mặt đường.
Dự án cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu có chiều dài 53,7 km, đi qua hai tỉnh Đồng Nai.
Dài 34,2 km và Bà Rịa Vũng Tàu dài 19,5 km.
Tổng vốn đầu tư 17.829 tỷ đồng.
Giai đoạn 1, tuyến cao tốc này có 4 đến 6 làn xe.
Dự án được chia thành 3 dự án thành phần.
Trong đó dự án thành phần 1 do tỉnh Đồng Nai làm chủ đầu tư, dự án thành phần 2 do Bộ Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư và dự án thành phần 3 do tỉnh Bà Rịa, Vũng Tàu làm chủ đầu tư.
Sau 6 tháng khởi công, đến nay dự án thành phần 3 dài 19,5 km trên địa bàn tỉnh Bà Rịa, Vũng Tàu đã bắt đầu hình thành.
Theo báo cáo từ chủ đầu tư dự án là Ban Quản lý Dự án Giao thông khu vực cảng Cái Mép, Thị Vải.
Tính đến ngày 1 tháng 12, tiến độ giải phóng mặt bằng của dự án đã đạt 96,39%.
Đối với dự án thành phần 1 và 2 đoạn qua tỉnh Đồng Nai, hiện đang được các địa phương thực hiện kiểm đếm và sẽ hoàn tất trong tháng 12.
Một số mặt bằng đã được bàn.
Giao cho nhà thầu triển khai thi công.
Ủy ban Nhân dân huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết vừa tổ chức giới thiệu và ra mắt điểm check-in du lịch giảm nhựa tại bãi biển Cầu Tàu 911.
Cùng với đó, lãnh đạo huyện Côn Đảo ký cam kết cùng tổ chức quốc tế về bảo tồn thiên nhiên tại Việt Nam xây dựng, tuyên truyền về du lịch bền vững.
Và triển khai tới các doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh, dịch vụ du lịch hoạt động trên địa bàn.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Côn Đảo, với thế mạnh về cảnh quan thiên nhiên và các di tích văn hóa, lịch sử.
Những năm gần đây, du lịch Côn Đảo đã thực sự bùng nổ với số lượng du khách tăng mạnh.
Tuy nhiên, đi đôi với việc phát triển du lịch, các hệ sinh thái và nguồn tài nguyên của Côn Đảo cũng đang có nguy cơ bị suy thoái.
Do tác động của các hoạt động kinh tế và sự biến đổi khí hậu, gây lo ngại về môi trường trong tương lai.
Việc ký cam kết này nhằm truyền tải thông điệp về du lịch giảm nhựa dành cho người dân và du khách.
Cùng với công tác vận động các doanh nghiệp, đơn vị kinh doanh hoạt động trên địa bàn.
Tham gia các hoạt động bảo vệ môi trường, bảo vệ hệ sinh thái tại Côn Đảo.
Việc hạn chế sử dụng sản phẩm nhựa một lần để thu hút khách du lịch cũng nhằm nâng cao nhận thức.
Thay đổi hành vi và thói quen giảm sử dụng sản phẩm nhựa dùng một lần.
Hướng tới việc nói không với rác thải nhựa tại Côn Đảo vào năm 2030.
Sở Du lịch tỉnh Bà.
Rịa Vũng Tàu vừa tổ chức hội chợ du lịch trực tuyến Bà Rịa Vũng Tàu năm 2000.
Với chủ đề Phát triển thương hiệu du lịch bền vững, hội chợ trực tuyến với mục đích là phát triển du lịch trực tuyến.
Quảng bá sản phẩm du lịch và đặc sản của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đến du khách toàn quốc.
Thúc đẩy chuyển đổi số du lịch, nâng cao năng lực ứng dụng công nghệ của doanh nghiệp du lịch tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Thông qua sàn thương mại điện tử www.dulichbariavungtau.com, Hội chợ du lịch trực tuyến tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu năm 2000.
Đã thu hút hơn 600 doanh nghiệp du lịch trên cả nước tham gia với 1.800 sản phẩm.
Qua đó, Sở Du lịch mong muốn hỗ trợ doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh, quảng bá sản phẩm, tiếp cận khách hàng.
Tìm kiếm đối tác trong và ngoài nước, từ đó nâng cao doanh thu một cách hiệu quả thông qua các hoạt động trực tuyến. Cái hội chợ du lịch trực tuyến đó thì chúng tôi mong muốn là các doanh nghiệp phải tham gia thật là nhiều để làm sao cái sàn nó đủ sức lớn mạnh.
Để chúng tôi có cái điều kiện để kết nối với nhiều cái sàn trong nước và quốc tế, tạo cái điều kiện tốt hơn để cho các cái doanh nghiệp mà khi lên sàn đó thì bán được cái hàng của mình nó tốt hơn. Rồi không những bán hàng không mà qua đó còn quảng bá xúc tiến cho cái thương hiệu của mình được tốt hơn trong cái thời gian tới. Hội chợ du lịch trực tuyến có tất cả 3 phiên diễn ra từ ngày 13 tháng 12 và kết thúc ngày 31 tháng 12.
Tất cả các phiên chợ này đều diễn ra trên sàn thương mại điện tử.
Du khách có thể truy cập vào để săn tìm những sản phẩm du lịch chất lượng, đặt tour tiết kiệm với nhiều ưu đãi lớn.
Đây cũng là điểm nhấn trong loạt sự kiện nhằm thúc đẩy quá trình chuyển đổi số cho doanh nghiệp du lịch.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch và sản phẩm hỗ trợ du lịch tại khu vực. Sàn thương mại điện tử của tỉnh du lịch của do.
Chúng ta hiện tại tối đa mỗi một doanh nghiệp chỉ có hai kênh bán thôi cho các bạn. Kênh bán offline và kênh bán online.
Bây giờ chúng ta có thêm một kênh bán nữa, đó chính là cái sàn thương mại điện tử.
Tức là năng lực của chúng ta tăng lên đến 150% về cái cơ hội về kênh bán.
Sàn trực tuyến này rất là thiết thực cho tất cả các doanh nghiệp.
Hiện nay trong bối cảnh nền kinh tế đang bị khủng hoảng.
Thì là cái sàn thương mại điện tử này đưa ra thì cho tất cả.
Tất cả các khách hàng cũng biết rất là kỳ vọng.
Bởi vì là khi mà quảng bá được cái hình ảnh gian hàng thương mại qua sàn thương mại này.
Thì được quảng bá rất nhiều hình ảnh của doanh nghiệp khách sạn đối với tất cả các khách hàng.
Với hội chợ du lịch trực tuyến cùng với các giao dịch trên sàn thương mại điện tử.
Các doanh nghiệp ngành du lịch đã từng bước tiếp cận kỹ năng về công nghệ.
Chuyển đổi số và ứng dụng trí tuệ nhân tạo để phát triển thương hiệu bền vững vượt qua mọi thách thức hiện nay.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.